Còn tại tỉnh Đắk Lắk, Công an thị xã Buôn Hồ đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông giữa hai xe máy khiến 3 người thương vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào chiều qua, anh Nguyễn Văn Phố trú tại thị xã Buôn Hồ điều khiển xe máy khi đến đoạn đường Nơi Trang Long nối dài thuộc địa bàn Buôn Trinh Ba, phường An Lạc, thị xã Buôn Hồ thì bất ngờ xảy ra va chạm với xe máy lưu thông theo hướng ngược lại.
Trên xe có anh Võ Đình Thanh Sang trú tại tỉnh Quảng Ngãi và Trần Đình Tấn trú tại thị xã Buôn Hồ. Hậu quả vụ tai nạn khiến anh Phố tử vong trên đường đi cấp cứu, hai nạn nhân còn lại bị thương nặng.